Mặc dù đã có nhiều biện pháp can thiệp, hỗ trợ nhưng tỷ lệ trẻ em suy dinh dưỡng ở miền núi tỉnh Quảng Ngãi vẫn tiếp tục tăng cao.
Hiện tỷ lệ này ở mức báo động từ 40 đến 50% và có xu hướng tiếp tục tăng.
Kết quả khảo sát thực trạng suy dinh dưỡng trẻ em ở 6 huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi cho thấy tỷ lệ suy dinh dưỡng cân nặng 40.
Suy dinh dưỡng chiều cao 51%, tình trạng thiếu vi chất ở phụ nữ mang thai và trẻ em ngày càng cao.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em miền núi cao hơn mức bình quân của tỉnh Quảng Ngãi là 15% và cao hơn mức bình quân cả nước 24.
Các huyện miền núi có tỷ lệ tăng cao là Sơn Tây, Tây Trà, kéo dài nhiều năm liền từ 2011 đến nay ở mức báo động.
Và dù đã có nhiều biện pháp can thiệp, hỗ trợ, nhưng tình trạng suy dinh dưỡng cho trẻ em miền núi vẫn không thuyên giảm.
Trước tình trạng báo động này, tỉnh Quảng Ngãi sẽ triển khai các hoạt động tuyên truyền thay đổi nhận thức.
Hành vi của phụ nữ dân tộc thiểu số, thực hành các chương trình dinh dưỡng, chế biến thức ăn cho bà mẹ.
Cung cấp vi chất, chăm sóc sức khỏe cho trẻ suy dinh dưỡng, trẻ ở vùng thiên tai.
Các giải pháp này sẽ thực hiện đồng loạt cho 6 huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi, tạo sự chuyển biến về chất.
Trong việc cải thiện dinh dưỡng cho trẻ em miền núi với mục tiêu giảm tỷ lệ trẻ suy dinh dưỡng xuống còn 22.